Bên cạnh đó, Tây Bắc được xem là khu vực có tiềm năng rất lớn cho việc phát triển kinh tế và được xếp vào top đầu trong 8 vùng kinh tế của cả nước.
Với vị trí và tiềm năng đó, cùng với việc phát triển hệ thống điện lưới đến các thôn bản, các địa phương đã tập trung phát triển kinh tế xã hội, góp phần ổn định đời sống cho nhân dân.
Sau khi được cấp điện lưới quốc gia, các thiết bị điện đã được đưa vào sử dụng, phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt của người dân, góp phần mạnh mẽ trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Đặc biệt, qua những ngày như Tết độc lập, lễ hội văn hóa các dân tộc, chúng ta lại thấy được sự thay đổi này.
Để triển khai công trình thủy điện Lai Châu, huyện Nậm Nhùn đã thực hiện di dân tái định cư trên địa bàn 3 xã và 8 điểm với trên 800 hộ, hơn 3.000 nhân khẩu phải di rời khỏi vùng lòng hồ.
Đến nay, sau hơn 4 năm thực hiện di dân tái định cư, cùng với việc ổn định cơ sở hạ tầng cũng như các công trình thiết yếu như trường học, trạm y tế, nhà văn hóa, các mô hình kinh tế cũng đã được các cấp chính quyền triển khai.
Nhờ đó, bà con nhân dân thích nghi với vùng đất mới.
Và hôm nay, trong không khí rộn ràng đón Tết độc lập mùng 2 tháng 9, trong vẻ đẹp say lòng của núi rừng Tây Bắc, bà con vui hơn và cũng hy vọng nhiều hơn vào tương lai tươi sáng.
Cũng như các đồng bào dân tộc vùng núi Tây Bắc, đón Tết độc lập đã trở thành một nét văn hóa rất độc đáo trong đời sống của người Tày ở bản Dền, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Sau rất nhiều khó khăn, cuộc sống của người Tày bản Dền đang có nhiều khởi.

Điện lực Sapa, công ty điện lực Lào Cai đã lắp đặt và đưa vào vận hành 5 trạm biến áp, công suất 75 kVA và trong năm 2018, Điện lực Sapa phấn đấu hoàn thành đưa điện lưới quốc gia về tất cả các thôn còn lại trên địa bàn huyện.
Với hệ thống lưới điện ổn định đã tạo thuận lợi cho đồng bào các dân tộc trong huyện phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Từ mặt bằng dân trí thấp, phong tục tập quán lạc hậu, hầu hết các hộ dân trong thôn đều thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo.
Đến nay, việc phát triển kinh tế xã hội, nâng cao nhận thức về văn hóa, chính trị, xã hội của nhân dân đã đạt được những kết quả tích cực.
Đến nay số hộ nghèo của huyện đã giảm nhanh, không còn hộ đói.
Và đặc biệt, không chỉ trông chờ vào cây ngô, cây lúa, hiện có tới 1/3 số hộ dân trong thôn đã biết làm du lịch để cải thiện cuộc sống, có điều kiện chăm lo cho thế hệ tương lai.
Chúng tôi như ngày 2 tháng 9 này thì chúng tôi làm xôi các màu này, xôi bảy màu, làm bánh, làm cơm lam và làm bánh chưng.
Và làm các món ẩm thực như là cá nướng, mổ vịt, mổ gà.
Đấy là thịt quay, thịt nướng.
Không khí Tết ở độc lập ở xã Bản Hồ chúng tôi rất là vui.
Lại có khách đông lên là chúng tôi rất là phấn khởi.
Và chúng tôi thường xuyên là đón tiếp khách và có một ít thu nhập để mà cho con cháu đi đến trường, đến lớp học hành.
Mấy năm nay thì rất là dân đoàn kết.
Ví dụ ngày Quốc khánh thì hôm nay là ăn Tết rất là vui.
Thứ nhất, thứ hai thì mình cũng dần.
Để phát triển lên và các kinh tế và xã hội cũng như là nhân dân.
Thế là hôm nào để càng ngày nó càng để phát triển hơn nữa như ngày hôm nay.
Tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Do Bộ Công Thương tổ chức vào cuối tháng 7 vừa qua.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, trong 10 năm qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã nỗ lực huy động và sử dụng hiệu quả.
Các nguồn vốn với tổng vốn là 5.500 tỷ đồng để đầu tư hệ thống điện.
Phục vụ phát triển sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt, thực hiện các dự án cấp điện cho các thôn bản hộ dân, đồng bào dân tộc chưa có điện.
Tại các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Bắc Cạn, Nghệ An, Lạng Sơn, Khánh Hòa, Trà Vinh, Sóc Trăng.
Bạc Liêu, Hậu Giang, Cà Mau, Kiên Giang.
Cấp điện lưới quốc gia cho hơn 400 xã và gần 400.000 hộ dân nông thôn chưa có điện.
Tỷ lệ số xã có điện từ 97%, số hộ dân có điện 93.
Năm 2007 đã tăng lên tương ứng 99,98% số xã và 98,83% số hộ dân nông thôn có điện năm hai nghìn mười.
Lưới điện không ngừng được cải tạo và phát triển đồng bộ, bảo đảm đủ điện.
Phục vụ cho sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân khu vực nông thôn trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Tỷ lệ số hộ dân nông thôn có điện trên địa bàn cả nước đã đạt được trên 98%. Và trong.

Thôn bản là chưa có điện và cái số hộ dân chưa có điện và số hộ dân đã có điện nhưng chất lượng lưới điện không đảm bảo là còn khoảng 1.055.000 hộ dân nông thôn.
Với vai trò chủ đạo trong nhiệm vụ bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, sự chỉ đạo của Đảng, Chính phủ.
Năm 2018, ngành điện đã và đang tiếp tục nâng cấp, mở rộng lưới điện nông thôn đến các thôn ấp vùng sâu, vùng xa.
Để phục vụ tốt hơn nhu cầu sinh hoạt, sản xuất của người dân.
Và đồng thời đặt mục tiêu 100% số xã và hầu hết số hộ dân nông thôn có điện vào năm.